Toàn thế giới đã có hơn 28 triệu ca nhiễm COVID-19, tăng 300.000 người trong 24 giờ vừa qua.
Và trong đó thì có tới hơn 918.000 người đã tử vong.
Mỹ, Ấn Độ, Brazil vẫn là ba nước có số ca mắc cao nhất trên thế giới.
Tại châu Âu, số bệnh nhân mắc COVID-19 hiện là 4,01 triệu người, hơn 211.000 người đã tử vong.
Nga tiếp tục là nước bị ảnh hưởng nghiêm trọng nhất với hơn 1.000 ca, tiếp đến là Tây Ban Nha và Pháp.
Tại châu Á, số bệnh nhân COVID-19 là 8,3 triệu người.
Ấn Độ tiếp tục là nước chịu ảnh hưởng dịch bệnh nặng nề nhất trong khu vực.
Với hơn 77.000 ca nhiễm mới, tăng lên mức 4,65 triệu bệnh nhân, tiếp đó là Philippines và Indonesia.
Tại Bắc Mỹ, tổng số bệnh nhân COVID-19 hiện là 7,89 triệu người.
Trong đó Mỹ có số bệnh nhân cao nhất khu vực và cũng là cao nhất thế giới với 6,6 triệu người.
Tiếp theo là các nước Mexico, Canada.
Tại châu Phi, tổng số bệnh nhân là 1,34 triệu người.
Nam Phi là nước bị ảnh hưởng dịch bệnh nghiêm trọng nhất tại châu lục với 646.000 bệnh nhân.
Mặc dù dịch bệnh vẫn đang lây lan ở một số nước trong khu vực, nhưng nhìn chung đã có dấu hiệu suy giảm.